Khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 22 bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Chứng khoán Post, Công ty Cổ phần Xây dựng FLC Faros và các công ty liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã điều tra làm rõ sai phạm của 22 đối tượng, nguyên là lãnh đạo Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos, các công ty thuộc tập đoàn FLC, công ty kiểm toán và người thân của Trịnh Văn Quyết.
Có hành vi đồng phạm, có hành vi giúp sức tích cực cho Trịnh Văn Quyết, nguyên chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc nâng khống vốn điều lệ của công ty cổ phần xây dựng FLC Pharos từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần.
Niêm yết trên sàn chứng khoán HOSE, bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Các quyết định, lệnh tố tụng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã được Viện Kiểm sát.
Nhân dân tối cao vụ 5 phê duyệt theo quy định của pháp luật.
Không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông còn tăng tốc bỏ chạy, chèn ép, đâm vào sườn và đuôi xe ô tô của tổ tuần tra.
Đối tượng Nguyễn Văn Ngọc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn khởi tố và ra lệnh tạm giam về tội chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 24 tháng 1, tổ công tác đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an thành phố Lạng Sơn thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Phát hiện xe ô tô do Nguyễn Văn Ngọc điều khiển có biểu hiện nghi vấn hoạt động vận chuyển hàng hóa trái phép.
Tổ tuần tra yêu cầu dừng xe nhưng Ngọc không chấp hành mà điều khiển bỏ chạy với tốc độ cao, lạng lách, chèn ép cản trở, không cho tổ tuần tra tiếp cận.
Đâm vào sườn và đuôi xe ô tô của tổ tuần tra đang tiến hành chốt chặn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến ngày 26 tháng 1, Nguyễn Văn Ngọc đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận do xe ô tô đối tượng đã tự ý cải tạo hàng ghế và chở gỗ không có hóa đơn chứng từ nên đã cố tình bỏ chạy.
Với hành vi mua bán trái phép 30.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La bắt quả tang.
Vào lúc 9 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, tại bản Phục, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan Sơn La bắt quả tang đối tượng Lò Văn Khuyến.
Trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Vật chứng thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy.
Hiện vụ việc, Bộ đội Biên phòng Sơn La và các lực lượng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hồ Thị Tuyết Nga, quê tại tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nga là lao động tự do, lợi dụng quen biết đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua đất để chiếm đoạt của một người phụ nữ hơn 3 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền nạn nhân chiếm đoạt được, Nga đã sử dụng để tiêu xài cá nhân và đầu tư kinh doanh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Hồ Thị Tuyết Nga phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua làm việc, Nga thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, sau 10 tháng tạm đóng cửa thi công thì sáng nay, toàn tuyến đèo Prenn mới mở rộng đã chính thức được thông xe.
Trước khi được nâng cấp, đèo Pren gây khó không ít với người tham gia giao thông với địa hình đồi núi cao và nhiều khúc cua nguy hiểm.
Tuy nhiên, sau khi nâng cấp và mở rộng, cung đèo đã rộng hơn với mặt đường lên đến 14,5 m và 4 làn xe.
Ngoài ra thì trên tuyến đường còn được xây dựng các điểm dừng xe và vịnh để vãn cảnh, tạo điều kiện thuận lợi cho du khách tham quan.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra, kiểm tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường đèo Pren để kịp thời điều tiết, hướng dẫn, phân luồng giao thông phù hợp với tình hình thực.
Tế.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.